Mắt khán giả thủ đô chương trình Đêm Vô Thức Bản Địa tại Nhà hát lớn Hà Nội. Đây cũng là chương trình thay cho lời chào ra mắt của dàn nhạc dân tộc Symphony. Trước khi đến với chương trình này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ đặc sắc vừa diễn ra tuần qua.
Vừa qua, tại thủ đô Phnom Penh, Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam cùng Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Đã tổ chức triển lãm Việt Nam điểm hẹn của Campuchia năm 2017 nhân dịp kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Đây là một trong những sự kiện quảng bá lớn nhất về Việt Nam được tổ chức tại Campuchia với gần 300 bức ảnh độc đáo.
Nhiều ấn phẩm báo chí được trưng bày cùng với hơn 100 bộ phim tài liệu đặc sắc về Việt Nam được giới thiệu theo 8 chủ đề.
Di sản thế giới tại Việt Nam, làng nghề truyền thống Việt Nam, lễ hội Việt Nam, ẩm thực Việt Nam, vẻ đẹp đất nước con người Việt Nam.
Việt Nam hội nhập và phát triển, trưng bày ấn phẩm báo chí Việt Nam, mối quan hệ Việt Nam Campuchia từ một góc nhìn.
Triển lãm góp phần củng cố sự hiểu biết lẫn nhau giữa Việt Nam và Campuchia.
Mới đây, tại nhà hát Trưng Vương, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng đã tổ chức Liên hoan nghệ thuật người nước ngoài tại Đà Nẵng năm 2017 với chủ đề Chào năm mới.
Đây là hoạt động khá mới mẻ tại thành phố Đà Nẵng nhằm tạo sân chơi, giao lưu, tìm hiểu văn hóa cho cộng đồng người nước ngoài đang sinh sống.
Và làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Chương trình thu hút gần 100 nghệ sĩ, diễn viên chuyên và không chuyên là người nước ngoài đến từ 14 quốc gia như Lào, Philippines, Italia, Mỹ, Nam Phi, Pháp, Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc, Nga.
Đang sinh sống, học tập và làm việc tại thành phố Đà Nẵng và các địa phương lân cận tham gia với 33 tiết mục dự thi ở nhiều thể loại như hát, độc tấu, hòa tấu nhạc cụ, múa, ảo thuật, xiếc, nhảy hiện đại, biểu diễn võ thuật.
liên hoan thử nghiệm và làm việc tại tp đà nẵng
Thực sự trở thành điểm hẹn mới, đa văn hóa và giàu màu sắc dành cho người nước ngoài, góp một nốt nhạc tươi vui rộn ràng trong không khí Giáng sinh và năm mới đang đến gần, làm sinh động thêm hình ảnh thân thiện, mến khách của thành phố Đà Nẵng.
Vừa qua, Hội âm nhạc Hà Nội đã tổ chức đêm nhạc Thanh âm còn vang mãi tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ nhân dịp kỷ niệm 60 năm.
Ngày thành lập Hội Nhạc sĩ Việt Nam.
Chương trình được tổ chức nhằm tôn vinh các tên tuổi nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú có cống hiến cho nền âm nhạc nước nhà như nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoa, nghệ sĩ ưu tú Quang Mạo, Quang Huy, Hồng Liên.
Thanh âm còn vang mãi là tập hợp của 9 tác phẩm đi cùng năm tháng của nhiều nhạc sĩ nổi tiếng, quy tụ đội ngũ nghệ sĩ có tên tuổi qua nhiều thế hệ.
Đây được xem như một món quà thể hiện tình yêu âm nhạc một thời và mãi mãi.
Của các nghệ sĩ hội viên của Hội âm nhạc Hà Nội gửi đến những nghệ sĩ gạo cội đã cống hiến gần cả cuộc đời cho nền âm nhạc nước nhà.
Gallery 39 đã phối hợp với Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội giới thiệu đến công chúng yêu nghệ thuật trong và ngoài nước triển lãm điêu khắc tranh mang tên Chân Dung với gần 40 tác phẩm đặc sắc.
Các tác phẩm như Chân dung liền trị quan họ của tác giả Đỗ Dũng, Xé giấy của tác giả Hoàng Thị Phương Liên, Nhà thơ của tác giả Nguyễn Quang Thiều hay bốn tác phẩm tranh Đàn bà của tác giả Phạm Trần Quân nằm trong số gần 40 tác phẩm được trưng bày tại triển lãm.
Triển lãm chân dung lần này, các họa sĩ đã thể hiện thứ nhất là trí tuệ, thứ hai là tâm tư tình cảm.
Trong từng bức vẽ, mà đặc biệt là vẽ chân dung thì là phải thể hiện được cái nét riêng của từng con người.
Còn về cảm nhận đối với riêng từng tác phẩm một thì mình đặc biệt ấn tượng đối với bốn bức tranh của họa sĩ Phạm Trần Quân.
Thể hiện rất nhiều tâm tư tình cảm và nét cá tính riêng của họa sĩ trong từng tác phẩm.
Trong giới nghệ thuật tạo hình.
Tranh chân dung là một thể loại được nhiều họa sĩ sáng tác nhưng cũng là thể loại khó. Điều quan trọng khi thể hiện một tác phẩm chân dung là phải thoát ra được thần thái của nhân vật chứ không phải là việc tỉa vẽ tỉ mỉ, chi tiết bề ngoài nhân vật cho thật giống.
Bằng nhiều chất liệu khác nhau như composite, nhôm, sơn dầu, bột màu, acrylic, giấy tổng hợp. Mỗi họa sĩ đã có những cách thể hiện chân dung mang phong cách riêng, mang đến cho buổi triển lãm sự đa dạng và hấp dẫn.

Chân dung chúng ta không phải dễ dàng một chút nào cả.
Nếu như các tác phẩm điêu khắc chân dung của họa sĩ Lê Thiết Cương được làm từ các mảnh gốm ghép trên cốt composite, thể hiện sự đa diện, phức tạp trong một con người.
Thì với các tác phẩm điêu khắc của họa sĩ Phương Bình, người xem lại thấy được vẻ đẹp hình thể của người phụ nữ với chiều sâu nội tâm.
Còn với họa sĩ Nguyễn Thị Hồng Phương, chân dung người phụ nữ có chút huyền bí nhưng lại quyết đoán và táo bạo.
Nhà thơ Nguyễn Quang Thiều dựng chân dung nhà thơ trong miền suy tưởng đầy ký sự, màu sắc.
Các tác phẩm đã tạo ra ngôi nhà nghệ thuật thực sự gây ấn tượng cho người xem trong một không gian sinh động.
Rất nhiều các cái phong cách khác nhau, rất nhiều các cái cảm hứng khác nhau và những cái bức tranh mà được trưng bày theo cái phong cách của mỗi một cái tác giả khác nhau.
Gây cho mình những cái rất là vui thú.
Mà những cái người yêu hội họa thì rất là khó có thể tả được cái cảm giác của mình.
Khi mà mình bước chân vào một cái bữa tiệc như thế này.
Chỉ nói về chân dung thôi nhưng mà rất nhiều muôn mặt của xã hội có thể nhìn qua nó.
Thực ra thì mỗi họa sĩ khi người ta thể hiện một bức tranh.
Người ta muốn có cái ý đồ riêng của người ta.
Nhưng mà khi người xem, những khán giả như chúng tôi.
Thì chúng tôi cảm nhận thì lại cảm nhận theo một cái hướng có thể khác hoàn toàn.
So với cả cái ý của tác giả.
Nhưng mà đó chính mới là hội họa, đó mới chính là cuộc sống.
Vì vậy nên là khi đến với cả cái triển lãm này tôi cảm thấy rất là hài lòng.
Với mục tiêu đưa nghệ thuật đến gần hơn với công chúng.
Sau hơn 2 năm từ khi thành lập.
Nhóm họa sĩ G39 đã thực hiện hơn 10 triển lãm.
Với nhiều chủ đề, nội dung khác nhau.
Triển lãm chân dung là sự tiếp nối của chuỗi hoạt động của nhóm G39.
trong năm hai nghìn mười bảy
Ngoài việc trưng bày tranh, điều thú vị của triển lãm lần này.
Là các họa sĩ đã trực tiếp vẽ tranh chân dung.
Dành tặng cho những người khách tham dự.
Với những lời chúc tốt đẹp tới mọi người.
Sau khi kết thúc triển lãm tại Hà Nội.
Triển lãm điêu khắc tranh chân dung.
Sẽ tiếp tục được tổ chức ở Hội An, Quảng Nam.
Quý vị và các bạn thân mến.
Khán phòng rộng lớn của Nhà hát lớn Hà Nội.
Hầu như không còn một chỗ trống nào trong chương trình Đêm vô thức bản địa.
Điều này không chỉ khẳng định sự quan tâm của khán giả dành cho chương trình.
Mà thể hiện sự quan tâm đặc biệt.
Dành cho những loại hình nhạc cụ dân tộc nói riêng.
Và nghệ thuật truyền thống nói chung.
Ngay bây giờ mời quý vị đến với những hình ảnh.
Và âm thanh sống động của chương trình đặc sắc này.
Trong khoảng 70 phút của đêm vô thức bản địa.
Các nghệ sĩ đã cùng hòa tấu những âm thanh độc đáo.
Và đặc sắc của đàn môi, kèn lá, đàn tính, đàn gong, cồng chiêng.
Trống Paranưng, trống Ghi Neng, đàn đó.
Cũng như những làn điệu, bài ca.
Chất chứa nhiều tâm tư tình cảm của các dân tộc trên mọi miền Tổ quốc.
Chương trình được phân làm 12 chủ.
Đề gồm tĩnh, thanh, chuyển, ứng, thoại, động, biến, vũ, bỗng, sắc, tụ.
Để tổ chức đêm vô thức bản địa và kiến thiết dàn nhạc symphony.
Trong năm 2017, nghệ sĩ Nguyễn Nhất Lý, Nguyễn Mạnh Tiến.
Cùng các cộng sự đã đi đến các bản làng miền núi phía Bắc.
Như Lào Cai, Lai Châu, Sơn La, Lạng Sơn, Điện Biên, Yên Bái, Hà Giang.
Đến buôn làng ở năm tỉnh Tây Nguyên.
Cũng như làng Trăm ở Ninh Thuận, Bình Thuận.
Để tập hợp các nghệ nhân và tuyển chọn các nhạc khí tiềm năng cho giàn nhạc.
Tất cả để phục vụ cho mục đích duy nhất.
Đó là bảo tồn và quảng bá những nét văn hóa truyền thống của dân tộc.
Đây là một cái buổi mà chúng tôi open mở ra.
Để cho mọi người xem và đừng nghĩ là.
Người dân tộc thì họ rất là ít người và văn hóa.
Nhưng văn hóa họ đồ sộ lắm.
Họ ngồn ngộn về văn hóa.
Và chúng ta biết lựa chọn nó, biết kết hợp với nhau.
Thì tôi nghĩ là mình có một cái.
Tiếng nói rõ ràng với thế giới.
Mình là người Việt Nam, tôi là người Việt Nam.
Tôi tự hào tôi người Việt Nam.
Và tôi có văn hóa của tôi.
Tôi không muốn bị lai căng.
Tôi không muốn bị làm việc khác.
Cho dù là bây giờ toàn cầu hóa mọi cái.
Đều có rất nhiều vấn đề.
Nhưng đây là những cái bước mà chúng tôi là.
Từng bước một.
Chúng tôi sẽ hướng.
Nó sẽ biết một chút.
Nhưng tôi cũng hy vọng là giáo dục.
Cũng cần phải.
Support cùng chúng tôi nữa.
Thì mới xong chuyện.
Ngoài các gương mặt quen thuộc.
Như nhạc sĩ Ngọc Đại.
Nghệ sĩ saxophone.
Quyền Thiện Đắc.
Nghệ sĩ đàn môi Đức Minh.
Giàn nhạc còn có sự hội tụ.
Của nhiều nghệ nhân.
Từ các dân tộc.
Tày, Thái, Giao, Mông, Mnông, Ede, Gia Rai, Xê Đăng.
Với các nghệ nhân được tham gia vào chương trình.
Đây không chỉ là niềm.
Vinh hạnh của cá nhân họ.
Mà hơn thế.
Đó còn là mong muốn.
Đưa tinh hoa nghệ thuật của dân tộc mình.
Đến gần hơn với đông đảo công chúng.
Nhạc cụ dân gian này.
Nó chìm xuống hết.
Nhưng mà nhờ có.
Anh Nhất Lý này cùng tổ chức lên.
Xây dựng lên.
Thì mặc dù.
Bây giờ chưa được phong phú lắm đâu.
Nhưng chắc chắn nếu mà cố gắng giữ được.
Đảng, nhà nước.
Mở rộng cho thêm.
Cố gắng giúp được.
Thì các dân tộc Việt Nam mình.
Những lời ca tiếng hát này.
Những sân khấu vui chơi này.
Những các nhạc cụ dân tộc Việt Nam này.
Kể cả lá cây cũng trở thành một cái hát.
Một ống tre cũng trở thành.
Một các nhạc cụ.
Cho nên là rất hay ở chỗ ấy.
Chương trình nhận được sự tán dương.
Nhiệt tình của khán giả.
Sau mỗi tiết mục là những tràng pháo tay.
Giòn giã, điều này đã phần nào.
Khẳng định sự thành công của chương trình.
Tác giả đã đánh thức.
Dạy cái vô thức trong ta.
Để thành cái ý thức.
Điều này rất tuyệt vời.
Chúng ta không phải đi tìm cái ngôn ngữ.
Hiện đại ở đâu cả.
Mà ngôn ngữ âm nhạc hiện đại.
Nằm ngay trong dân gian.
Ở đây chỉ là vấn đề tài năng mà thôi.
Và thực sự hôm nay.
Các nghệ sĩ, các nhạc sĩ.
Đã rất tài năng.
Đánh thức dậy cái vô thức.
Của các nghệ sĩ, các nghệ nhân.
Để họ kết hợp với nhau.
Tạo ra một cái đêm hòa nhạc tuyệt vời.
Cảm nhận đầu tiên của em đó là bất ngờ.
Khi sự kết hợp hoàn hảo.
Giữa các nghệ sĩ của các dân tộc.
Theo em nghĩ thì.
Mỗi dân tộc sẽ có.
Cái giai điệu khác nhau.
Nhưng mà em không ngờ là.
Qua tay các nghệ sĩ, các đạo diễn.
Thì nó tạo nên một bản phối tuyệt vời.
Tôi mê mẩn những cái giọng hát của các nghệ nhân.
Quả thực là tôi có thể dám khẳng định.
Là giọng hát của các nghệ nhân.
Phải nói là.
Họ không thua bất cứ một danh ca nào.
Trên thế giới chứ không phải ở Việt Nam.
Và khi cái lời hát của nó.
Họ cất lên.
Thì mang đặc dệt.
Cái bản bản địa nơi họ sống.
Ví dụ ở Tây Nguyên.
Màu Tây Nguyên Tây Bắc.
Lập tức ra màu Tây Bắc và phải nói là quá yêu họ.
Đặc biệt chương trình còn nhận được sự quan tâm.
Và đánh giá cao của du khách nước ngoài.
Chương trình hôm nay thực sự vô cùng tuyệt vời.
Những nhạc công đã chơi rất điêu luyện.
Và cùng nhau làm nên một dàn nhạc rất ấn tượng.
Tôi cảm thấy vô cùng may mắn.
Khi được thưởng thức đêm nhạc này.
Và tôi hy vọng rằng.
Trong thời gian tới.
Cũng như có thể thu âm.
Và làm thành những đĩa CD.
Để phát hành rộng rãi hơn.
Sự thành công của chương trình.
Giúp cho giàn nhạc symphony.
Có thêm động lực cho những dự án tiếp theo.
Hơn thế, chương trình góp phần khẳng định.
Sức sống vô cùng mãnh liệt của văn hóa truyền thống.
Là cầu nối giúp khán giả trẻ thêm hiểu biết.
Và trân quý những giá trị truyền thống.
Của nghệ thuật dân tộc.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn.
Hoặc có số điện thoại.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.